Chùa Văn Thai, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương là một trong những ngôi chùa cổ lâu đời nhất của tỉnh Hải Dương.
Năm 1995, chùa được công nhận di tích lịch sử văn hóa quốc gia.
Nơi đây hiện đang còn lưu giữ hàng chục tấm bia đá cổ có tuổi đời từ 400 đến 500 tuổi, đến 500 năm.
Tuy nhiên, những tấm bia này đang bị xuống cấp từng ngày, rất cần có phương án để bảo tồn và gìn giữ.
Chùa Văn Thai còn có tên chữ là Sùng Huyền Tự.
Đến nay còn lưu giữ được nhiều tượng thờ, ngai thờ bát hương có giá trị từ thời Hậu Lê và thời Nguyễn.
Trong đó nổi bật nhất là hệ thống 17 bia đá.
Theo sách Di sản Hán Nôm Hải Dương tập 4, các tấm bia này có niên đại từ năm 1573 đến năm 1900.
Tổng số chữ được khắc trên 17 tấm bia là hơn 1 vạn chữ. Thì đây có rất nhiều bia, mà nhiều nhất là thời Lê đầu, cuối Lê đầu Nguyễn. Thế nhưng mà cổ nhất thì còn cái bia.
Sùng Khang, niên hiệu của Mạc Mậu Hợp năm 1500 bao nhiêu đấy thôi, tôi không nhớ rõ còn chi tiết đấy. Thế mà.
Thứ hai nữa là cái thượng lương công chùa bây giờ thay rồi. Trên còn để cái bia đá đây tôi đọc được là Chính Hòa Thập Tam Niên, tức là năm 1673, 72 gì đó, thời vua Lê Hy Tông.
Do bia đá để ngoài trời, trải qua nắng mưa hàng trăm năm nay nên hệ thống bia đã đang tiếp tục bị xuống cấp.
Chính quyền địa phương cùng nhà chùa không có kinh phí để bảo quản.
Nên quá trình xuống cấp diễn ra càng nhanh hơn. Nhiều tấm bia không được dựng ngay ngắn, nằm ngổn ngang quanh chùa.
Các cái hệ thống bia thì trước đây để bảo quản được thì báo cáo các đồng chí lại phải có cái kế hoạch lâu dài.
Dự kiến trong thời gian tới thì riêng các cái bia cổ này thì phải được xây dựng nhà bia để bảo quản.
Chứ để mưa để nắng như này thì nó cũng không đảm bảo.
Tuy vậy về nguồn kinh phí thì nó cũng khó khăn.
Các cấp chính quyền tỉnh Hải Dương cần có những đánh giá, nghiên cứu, tìm hiểu những nội dung bằng chữ Hán trên văn bia.
Cũng như bảo tồn những cổ vật có tuổi đời hàng trăm năm này cho các thế hệ mai sau.